Tiếp tục chương trình với các tin tức giao thông đáng chú ý.
Không gương chiếu hậu, không mũ bảo hiểm, hàng trăm thanh thiếu niên tổ chức bốc đầu xe, lạng lách, đánh võng trên đường.
Gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông trên tuyến đường từ thị trấn Hợp Châu lên thị trấn Tam Đảo.
Huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc vừa bị công an huyện Tam Đảo và các phòng chức năng công an tỉnh Vĩnh Phúc bắt giữ xử lý.
Thanh thiếu niên độ tuổi từ 16 đến 23 ở các huyện trong và ngoài tỉnh Vĩnh Phúc đã tập trung về thị trấn Tam Đảo.
Tụ tập đi thành đoàn, tổ chức bốc đầu xe máy, lạng lách, đánh võng, chạy tốc độ cao trên tuyến đường từ thị trấn Hợp Châu đi thị trấn Tam Đảo.
Vào chiều tối ngày 17 tháng 10 năm 2021.
Công an huyện Tam Đảo và các phòng chức năng của công an tỉnh Vĩnh Phúc đã tập trung truy bắt.
Đến 19 giờ cùng ngày đã bắt.
206 trường hợp.
Điều khiển trên 103 phương tiện.
Tiến hành lập biên bản tạm giữ 60 phương tiện và 43 bộ giấy tờ xe để xử lý theo quy định.